Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản hỏa tốc yêu cầu hãng hàng không Vietnam Airlines kiểm điểm rõ trách nhiệm vụ vi phạm quy chế cách ly.
Và lập đoàn kiểm tra công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 của Vietnam Airlines.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các cơ quan khẩn trương nghiêm túc thực hiện, báo cáo Bộ trước 17 h ngày 10 tháng.
Bộ Giao thông Vận tải giao Cục trưởng Y tế Giao thông Vận tải tham dự tất cả các cuộc họp kiểm điểm trách nhiệm của Vietnam Airlines.
Chủ trì phối hợp Cục Hàng không Việt Nam và các cơ quan liên quan thành lập đoàn kiểm tra công tác phòng chống dịch COVID-19 của hãng.
Trong đó chú trọng các nội dung về việc triển khai chỉ đạo hướng dẫn phòng chống dịch của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19, Bộ Y tế, chính quyền các địa phương, Bộ Giao thông Vận tải và Cục Hàng không Việt Nam.
Công tác tổ chức cách ly, giám sát đối tượng phải cách ly trong các cơ sở cách ly của Vietnam Airlines và làm rõ trách nhiệm của các tổ chức cá nhân liên quan.